Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã tổ chức gặp gỡ doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư tại tỉnh nhằm lắng nghe ý kiến đề xuất và kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh.
Bình Dương hiện thu hút 2.775 dự án đầu tư nước ngoài FDI với tổng vốn đăng ký hơn 25 tỷ đô la Mỹ, trong đó Nhật Bản là quốc gia đầu tư vốn lớn nhất vào tỉnh với 241 dự án có tổng vốn đầu tư hơn 5 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi gặp gỡ, lãnh đạo tỉnh Bình Dương cam kết trong thời gian tới, tỉnh Bình Dương tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư, huy động các nguồn lực để đầu tư hoàn thiện hệ thống hạ tầng kinh tế xã hội, tiến hành quy hoạch mở rộng các khu công nghiệp và tạo quỹ đất sạch cho doanh nghiệp triển khai đầu tư nhanh, tập trung vào đào tạo nguồn nhân lực, xây dựng nhà ở xã hội và nhà ở cho công nhân, cung ứng kịp thời nguồn lao động cho doanh nghiệp, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, phát triển.
Các loại hình dịch vụ chất lượng cao, bảo đảm an ninh trật tự nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp yên tâm đầu tư.